Trong khi đó, tại Đắk Lắk, Trung tâm Y tế huyện Krông Anna cho biết lực lượng chức năng đang ráo riết.
Lấy mẫu xét nghiệm cho người dân tại Buôn Đua, xã Đu Ca Măn sau khi ghi nhận chùm ca bệnh covid.
Trước đó vào ngày hôm qua 11 tháng 10, một người phụ nữ 51 tuổi trú tại xã Đa Caman, huyện Krong Anna.
Đến trạm y tế xã Ducaman làm test nhanh và cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y tế đã nhanh chóng khoanh vùng lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện thêm 15 trường hợp dương tính.
Với SARS-CoV-2 ở hai xã Dukaman và băng Adreng của huyện Krong Anna.
Được biết người phụ nữ 51 tuổi mắc bệnh làm nghề buôn bán nên có quá trình đi lại rất phức tạp.
Các trường hợp dương tính khác cũng đã đến nhiều nơi ở nhiều xã, thị trấn trong huyện.
Cho đến hết chiều nay, việc lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 1.200 người tại Buôn Đua đã hoàn thành.
Sau đó ngành y tế sẽ tiếp tục mở rộng truy vết.